Một số phản ánh kiến nghị của cử tri cũng đã được chia sẻ thẳng thắn tới đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh liên quan đến việc thu hồi, bồi thường sau khi thu hồi đất.
Về đề nghị nâng mức chuẩn trợ giúp xã hội hàng tháng, các cơ chế chính sách hỗ trợ đào tạo nghề cho địa phương.
Ý kiến đề nghị chính phủ tăng thêm nguồn lực cho địa phương, hoàn thiện các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Cũng như cần sớm ban hành hướng dẫn kỹ thuật về phân loại rác thải rắn sinh hoạt.
Khẳng định đây là những kiến nghị rất xác đáng, có căn cứ, phản ánh nguyện vọng chính đáng của cử tri.
Bộ trưởng Tô Lâm đã thông tin, giải đáp kịp thời đối với các ý kiến của cử tri.
Trên cơ sở đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Tổng hợp các ý kiến của cử tri, kịp thời chuyển các cơ quan chức năng có thẩm quyền xem xét, giải quyết và sớm thông báo kết quả đến cử tri.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã thông tin tình hình kinh tế xã hội của cả nước từ đầu năm đến nay.
Trong đó, chương trình tổng thể cải cách hành chính đã được triển khai hiệu quả, tập trung cắt giảm, đơn giản hóa và phân cấp giải quyết thủ tục hành chính.
Đặc biệt là việc triển khai đề án 06 với những lợi ích mang lại đã phục vụ người dân, doanh nghiệp ngày càng tốt hơn.
Cung cấp thông tin, tăng cường đoàn kết gắn bó và sự phối hợp thường xuyên giữa các nhà văn với lực lượng vũ trang, hiểu được tâm tư nguyện vọng của các nhà văn, từ đó tạo sự đồng thuận về tư tưởng chính trị và tiếp tục những kinh nghiệm quý của các nhà văn đối với sự nghiệp củng cố quốc phòng, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa khẳng định các nhà văn lực lượng vũ trang với phẩm chất của người chiến sĩ luôn đồng hành với Tổ quốc và nhân dân qua mọi thời kỳ, mọi giai đoạn, mọi tình huống.

Thưa quý vị, xây dựng công an xã thị trấn chính quy là một chủ trương lớn xuyên suốt mang tính chiến lược của Bộ Công an nhằm tăng cường công tác nắm tình hình, giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay từ đầu, ngay tại cơ sở.
Và đây cũng là một trong những mục tiêu nhiệm vụ được đặt ra theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Qua đó đem lại hiệu quả tích cực, tạo chuyển biến rõ rệt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, góp phần phát triển kinh tế xã hội địa phương, đảm bảo sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Để thực hiện chủ trương này, Bộ Công an cũng đã ban hành kế hoạch điều động cán bộ đang công tác tại các đơn vị trực thuộc bộ về công tác tại công an xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Và các bạn, thực hiện chủ trương tăng cường lực lượng trực tiếp chiến đấu hướng về cơ sở, cơ cấu lại đội ngũ cán bộ ở các cấp công an và xây dựng công an xã chính quy. Năm 2021, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch số 314 điều động cán bộ đang công tác tại các đơn vị trực thuộc Bộ Công an về công tác tại công an xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Chủ trương này đã mang lại những hiệu quả cao trong việc bảo đảm an ninh trật tự vùng biên, đem lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân. Xã Krông Na, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Xã có diện tích hơn 1.100 km vuông, là đơn vị hành chính.
Thăm và làm việc tại Ai Cập từ ngày 2 tháng 12 năm 2023. Từ năm 1958, chính phủ Ai Cập, lúc đó chỉ là một nhà nước Cộng hòa còn non trẻ ở khu vực Bắc Phi, đã quyết định công nhận Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam và đồng thời cho phép nước ta mở cơ quan đại diện thương mại tại thủ đô Cairo.
Đến năm 1963, chính phủ Ai Cập và chính phủ nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã thiết lập mối quan hệ ngoại giao chính thức.
Từ đó đến nay, quan hệ song phương Việt Nam Ai Cập đã có nhiều dấu ấn. Nhân.
Dân, chính quyền và các nhà lãnh đạo Ai Cập luôn dành cho Việt Nam những tình cảm tốt đẹp với sự quan tâm ủng hộ Việt Nam trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, cũng như trong công cuộc xây dựng đất nước hiện nay.
Hai bên thường xuyên có các cuộc trao đổi đoàn các cấp và luôn phối hợp ủng hộ nhau trên trường quốc tế và tại các diễn đàn đa phương. Trong 60 năm qua, có thể nói là mối quan hệ giữa hai nước đã có những bước tiến phải nói là vững chắc.
Từ những cái mối quan hệ hết sức tốt đẹp về mặt chính trị, ngoại giao trên các diễn đàn đa phương, hai nước đã có một sự phối hợp chính sách đối ngoại rất là tốt.
Ví dụ như là ở Liên Hợp Quốc thì hai nước đã ủng hộ lẫn nhau trong việc ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền của Liên Hợp Quốc và các ủy ban, các tổ chức trong hệ thống Liên Hợp Quốc.
Trong phong trào không liên kết cũng như vậy.
Mối quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước thời gian.
Qua cũng có những bước phát triển mới quan trọng.
Kim ngạch thương mại song phương Việt Nam Ai Cập hiện đã đạt trên 500 triệu đô la Mỹ một năm và hai nước đang hướng tới mục tiêu nâng con số này lên 1 tỷ đô la Mỹ trong những năm tới.
Các doanh nghiệp Việt Nam cũng cần phải tích cực hơn nữa trong việc tìm hiểu thị trường Ai Cập, vốn là một cái thị trường rất là lớn ở khu vực Bắc Phi.
Là cửa ngõ đi vào ba châu lục.
các doanh nghiệp việt nam cũng cần phải tích cực hơn nữa trong việc tìm hiểu thị trường ai cập vốn là một thị trường rất là lớn ở khu vực ba châu lục châu phi
các doanh nghiệp việt nam cũng cần phải tích cực hơn trong việc tìm hiểu thị trường ai cập vốn là một thị trường rất là lớn ở khu vực ba châu lục châu phi
Trên nền tảng cái mối quan hệ chính trị hết sức tốt đẹp, mối quan hệ truyền thống giữa hai nước thì trọng tâm phát triển quan hệ giữa hai nước sẽ cần chú trọng hơn vào mục tiêu kinh tế, thương mại và đầu tư.
Và đó là những cái lĩnh vực đảm bảo cái nền tảng vững chắc hơn nữa cho mối quan hệ song phương.
Rõ ràng, Việt Nam và Ai Cập có nhiều điểm phù hợp và thế mạnh bổ trợ cho nhau.
Để cùng phát triển cả trong hợp tác song phương lẫn đa phương.
Về kinh tế, cả hai nước đều là những thị trường lớn với hơn 100 triệu dân.
Có vị trí địa chiến lược quan trọng trên bản đồ thế giới.
Và có thể hỗ trợ nhau mở cửa vào những thị trường khu vực lớn hơn.
Về chính trị ngoại giao, hai nước cần hợp tác để thúc đẩy giải quyết những vấn đề gây tổn hại đến hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực của nhau.
Cũng như trên bình diện toàn cầu, hướng tới tăng trưởng xanh và bền vững.
Có thể nói là ở cấp lãnh đạo cấp cao của hai nước đều hết sức là nhất trí.
Và có thể hiện cái quyết tâm chính trị rất là cao để mà thúc đẩy hơn nữa cái mối quan hệ.
Truyền thống giữa Việt Nam và Ai Cập.
Để cho mối quan hệ giữa hai nước có thể phát triển hơn nữa trong những năm tới.
Theo tôi thì không chỉ các cơ quan chính phủ, các bộ ngành mà cả các doanh nghiệp, các tầng lớp nhân dân.
Cũng cần phải tăng cường cái mối quan hệ thực chất, hiệu quả, hợp tác lẫn nhau với nhau.
Quan hệ chính trị tốt đẹp lâu đời giữa hai nhà nước cũng như tình cảm sâu đậm mà nhân dân hai nước dành cho nhau.
Là thế mạnh, là nền tảng vững chắc cho sự phát triển quan hệ hợp tác kinh tế trong thời gian tới.
Và ngược lại, quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư song phương càng phát triển.
Sẽ trở thành cơ sở vững chắc để thúc đẩy hơn nữa quan hệ chính trị, ngoại giao và giao lưu nhân dân giữa hai bên.